Vệ của Casino Rick World bắt giữ trở lại. Với hành vi mua bán người, Nguyễn Thị Yến Nhi, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu khởi tố. Vào cuối tháng 11 năm 2021, Công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu nhận được đơn tố giác của một người dân ở thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang về việc gia đình có cháu gái làm thuê cho Nhi với số tiền là 20 triệu đồng.
Sau đó Nhi tiếp tục bán cháu cho một đối tượng khác ngụ tại huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu với số tiền 60 triệu đồng.
Khi gia đình liên hệ thì các đối tượng yêu cầu tiền chuộc là 110 triệu đồng.
Mua bán trái phép chất ma túy, hai đối tượng là Đỗ Quốc Chiến và Vũ Mạnh Hải.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Yên Bái bắt giữ.
Trước đó tổ công tác đã phát hiện và bắt quả tang Đỗ Quốc Chiến khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét tại chỗ thu giữ một túi ni lông và bốn viên ma túy dạng nén.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an tiếp tục bắt giữ đối tượng Vũ Mạnh Hải và khám xét nhà của Hải.
Lực lượng chức năng đã thu giữ thêm 7 túi ni lông có trọng lượng hơn 100 gram ma túy tổng hợp.
Một vụ vận chuyển khoảng 5 tấn vải may mặc và quần áo các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam phát hiện.
Vào chiều ngày 19 tháng 8, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại tuyến quốc lộ 21B, đoạn qua địa bàn huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam.
Tổ công tác phát hiện xe ô tô tải do lái xe Trần Văn Hiền điều khiển vi phạm luật giao thông đường bộ nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Phát hiện trên xe này chở khoảng 80 cây vải may mặc và các kiện hàng quần áo.
Các loại với tổng trọng lượng khoảng 5 tấn.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ hợp pháp liên quan đến số hàng vận chuyển trên.
Vào chiều ngày hôm nay, Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Đã làm cho 4 người tử vong trên quốc lộ 49A, huyện A Lưới vào ngày 10 tháng 8 vừa qua.
Hiện công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã có kết quả điều tra ban đầu làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn này.

Kết quả điều tra ban đầu cho thấy tài xế Huỳnh Văn Cường điều khiển xe ô tô lưu thông trên quốc lộ 49A.
Đến đoạn km 72 800 m thuộc đèo A Co, xã Sơn Thủy, huyện A Lưới.
Đây là đoạn đường đèo dốc có biển cảnh báo nguy hiểm dốc và đá lở trên chiều dài là 230 m.
Nhưng tài xế Cường không chấp hành biển báo nguy hiểm, không làm chủ tốc độ dẫn đến vụ tai nạn giao thông làm 4 người tử vong.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh. Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác trên ANTV.